Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam đã nâng mức cho vay tối đa đối với hộ nghèo, cận nghèo, hộ vay phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Từ 50 triệu đồng lên 100 triệu đồng mỗi hộ. Điều này đã mang lại những tín hiệu đáng mừng cho người dân tại các địa bàn vùng sâu vùng xa ở tỉnh Sơn La.
Bởi họ sẽ có thêm nguồn vốn để phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo.
Gia đình bà Tòng Thị Quân vốn là một hộ nghèo ở bản Bằng, xã Mường Bằng, huyện Mai Sơn.
Năm 2010, lần đầu tiên bà biết đến nguồn vốn ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội từ việc vay 8 triệu đồng để hỗ trợ làm nhà ở.
Đến tháng 3 năm 2019, bà đã làm đơn xin tiếp tục vay 50 triệu đồng.
Với số tiền vay bổ sung, gia đình bà Quân đã mua ngay một đàn bò 4 con về nuôi. Chỉ sau 2 tháng đàn bò đã sinh thêm bê con.
Tôi đã không nghĩ có được ngày hôm nay, nhà có rồi, vườn cỏ có rồi mà không biết lấy đâu ra vốn để mua bò về nuôi.
May quá được nhà nước quan tâm cho vay vốn chính sách, gia đình sẽ cố gắng sử dụng đồng vốn thật tốt, quyết tâm thoát nghèo xứng đáng với đồng vốn nhà nước dành cho.
Theo đánh giá của các hộ dân, trong điều kiện diện tích cây trồng ngày càng tăng thêm, giá cả vật tư, cây giống cũng tăng thì mức vay 50 triệu đồng chỉ đủ mua một lần phân bón, mua cây giống về ươm trồng.
Do đó, việc nâng mức cho vay tối đa lên 100 triệu đồng và thời hạn vay tối đa 10 năm đã kịp thời đáp ứng nguyện vọng của bà con.
Như vậy thì chúng ta tính toán bằng một cái bài toán về kinh tế thì chúng ta thấy rõ rất rõ ràng là gì ạ?
Thứ nhất, lượng vốn nó lớn gấp đôi thì có thể cái việc đầu tư để mà mua sắm đối tượng rồi là tư liệu sản xuất phục vụ cho cái là sản xuất kinh doanh nó sẽ được mở rộng ra.
Bây giờ thời gian nó dài hơn thì người ta có cái kế hoạch trả nợ cũng như là người ta có một cái chu kỳ sản xuất để làm sao nó phù hợp hơn và gì ạ, nó hiệu quả hơn.
Theo thống kê của chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Sơn La.
Tổng dư nợ trên địa bàn hiện đạt hơn 4 tỷ đồng với trên 135 đối tượng vay là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đặc biệt thực hiện việc nâng mức cho vay và thời hạn cho vay.
Tại Sơn La đã có 182 hộ cận nghèo được tạo điều kiện vay bổ sung số vốn tối đa 100 triệu đồng để phát triển sản xuất.